Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, công tác phòng chống dịch được đảm bảo nghiêm ngặt.
Đồng thời, thành phố cũng đã có sự phối hợp chặt chẽ và thống nhất phương án giữa các đơn vị.
Và chính quyền địa phương nơi đi và nơi đến để không gây trở ngại và khó khăn cho hành khách.
Trong giai đoạn này, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng khai thác 4 đường bay thường lệ.
Đà Nẵng Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng Hà Nội, Đà Nẵng Buôn Mê Thuột và Đà Nẵng Cần Thơ.
Hiện nhu cầu di chuyển Đà Nẵng đến các địa phương khác rất đông.
Tuy nhiên, để đảm bảo giãn cách, các hãng hàng không chỉ mở bán từ 50% số ghế. Đối với nhân viên của hãng thì ít nhất là đã được tiêm một mũi vaccine và khi thực hiện nhiệm vụ phải thực hiện đầy đủ cái tuân thủ và đầy đủ 5K cũng giống như là các cái quy định của cục hàng không cũng giống như là cảng cảng vụ nơi mà làm việc. Đối với lại tàu bay thì chúng tôi cũng chỉ xếp giãn cách trên tàu bay là khoảng 50% để đảm bảo về cái việc an toàn về phòng chống dịch.
Bên cạnh đó thì hãng tại các khu vực làm việc của hãng cũng đã cung cấp các trang thiết bị.
Cũng giống như là cái nước rửa tay, cũng giống như là các cái tiêu chuẩn mà Bộ Y tế đã đặt ra.
Để đảm bảo về cái an toàn phòng chống dịch.
Để có thể thực hiện chuyến bay, các hành khách phải đảm bảo tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có giấy xét nghiệm âm tính với SARS CoV-2, khai báo y tế trung thực.
Và cam kết thực hiện cách ly theo quy định.
Sau thời gian dài mắc kẹt tại Đà Nẵng, nhiều người vui mừng khi được trở về địa phương của mình.
Để tiếp tục công việc.
Chị làm ở trong thành phố Hồ Chí Minh á, nhưng mà chị về từ hồi tháng 6, cuối tháng đầu tháng 6.
Bị kẹt lại đến đây, đến bữa nay mới vô lại được.
Thì thời gian vừa rồi cơ quan cũng sắp xếp làm online được nên nó cũng tiện.
Còn hôm nay là trở lại làm việc rồi, thành ra chị phải vô để bắt đầu đi làm lại.
Là nhu cầu công việc hiện nay là rất là nhiều nhưng mà mình phải chờ mãi tới.
Phải nói là hơn tháng rồi mới bắt đầu đi được.
Thì bắt đầu ngày.
Nghe thông tin từ ngày 10 là mở ra, nhưng mà thật ra bây giờ mới là có vé.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi mở lại các đường bay nội địa.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhiều biện pháp đã được triển khai đồng bộ, chặt chẽ.
Đặc biệt là phối hợp với các cơ quan y tế phân luồng người đến từ các địa phương có dịch.
Không có dịch để tổ chức cách ly theo quy định.
Điểm xét nghiệm test nhanh tại sân bay cũng được bố trí để tổ chức xét nghiệm cho hành khách.
Chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ theo quy định.
Chúng tôi ưu tiên bố trí lực lượng nhân viên trực tiếp phục vụ khách như là nhân viên phục vụ.
Nhân viên an ninh soi chiếu, kiểm thể thì đã tiêm đầy đủ hai cái mũi vaccine theo quy định.
Đấy là một số biện pháp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã triển khai là các biện pháp kỹ thuật để đảm bảo được cái hạ tầng và phương tiện xanh.
Bao gồm khử khuẩn.
Vệ sinh theo định kỳ, theo khuyến cáo của Bộ Y tế và quy trình xanh.
Giãn cách các cái việc xếp hàng thủ tục, rồi tiếp tục lắp đặt các trang thiết bị.
Để giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa hành khách và nhân viên phục vụ.
Đảm bảo thông suốt quy trình phục vụ khách.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để phục vụ nhu cầu di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, việc đảm bảo siết chặt công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương quản lý chặt chẽ người về địa phương qua tất cả các kênh giao thông.
Chuyển sang tin tức khác, một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Vào ngày 10 tháng 10, công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính.
Trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm covid mười chín gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987.
Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi ba và Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1987 cùng chú ở tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Có kết quả âm tính giả, nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo luật định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Thúy.
Sinh năm 1984, trú tại khối 2 phường Trường Thi, tp Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều mánh khóe tinh vi và triệt để lợi dụng mạng xã hội Facebook.
Thúy đã lập ra hàng trăm bát phường online rồi kêu gọi mọi người tham gia.
Để tạo niềm tin cho người chơi, Thúy đã tạo ra nhiều tài khoản Facebook ảo để tham gia đấu giá mở bát phường.
Từ đó Thúy dùng tài khoản ảo đấu giá cao hơn để được nhận các xuất phường.
Sau nhiều lần đấu như vậy, Thúy tuyên bố bể phường và chiếm đoạt rất nhiều tiền của những người tham gia.
Điển hình như Bát Phường được Thúy lập từ ngày 7 tháng 8 năm 2021 đến ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền Thúy chiếm đoạt của các nạn nhân là hơn 6 tỷ đồng.
Khoảng 500 bát phường với cách thức hoạt động như trên đã được Thúy lập lên từ cuối năm 2018 đến nay để lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm nạn nhân.
Công an Nghệ An đề nghị ai là nạn nhân của Trần Thị Phương Thúy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh để phối hợp điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung sinh năm 1991, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị phòng kỳ sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh.
Dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989 trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khi biết người phụ nữ này phát sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được nên đã đến phòng cảnh sát hình sự công an Hà Giang để tố giác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Đó là Hoàng Nguyên Trường sinh năm 2000, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó Phong dùng kiếm để chém.
Và Trường cùng một số đối tượng khác dùng tay chân đánh đập và đe dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn, sinh năm 1998.
Chú ở phường Tân Hòa thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Tin mới nhất về cơn bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo.
Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,0 độ vĩ Bắc.
Đông, cách đảo Hải Nam.
Trung Quốc khoảng 140 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 14.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Từ chiều mai ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Nên ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.
Và để ứng phó với cơn bão số 8, Bộ Công an cũng đã có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh.
Bảo đảm an ninh trật tự và an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã ra công điện chỉ đạo cho các địa phương triển khai ngay các công việc cần thiết.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các đơn vị quản lý.
Chặt chẽ việc ra biển hoạt động của tàu thuyền, cấm tàu ra biển hoạt động khi có gió cấp 6 trở lên.
Sử dụng các phương tiện thông tin liên lạc thông báo cho các phương tiện tàu thuyền biết hướng đi của bão số 8.
Để nhanh chóng đưa tàu thoát ra khỏi vùng nguy hiểm, nhất là các tàu đang đánh bắt ở quần đảo Hoàng Sa và Vịnh Bắc Bộ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương và đơn vị.
Sẵn sàng triển khai cứu hộ cứu nạn trong các tình huống xấu do bão số 8 gây ra.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Các tin tức đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin vào lúc 15 giờ chiều nay.